Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan ngày hôm qua đã có cuộc gặp tại thành phố Sochi của Nga.
Một trong những nội dung được đề cập trong cuộc gặp giữa hai nhà lãnh đạo Nga Thổ Nhĩ Kỳ là việc khôi phục thỏa thuận sáng kiến ngũ cốc Biển Đen.
Theo người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov, cuộc hội đàm giữa hai nhà lãnh đạo diễn ra trên tinh thần xây dựng cao.
Tuy nhiên, không có văn kiện nào được ký kết sau khi cuộc gặp kết thúc.
Kể từ khi Nga rút khỏi sáng kiến ngũ cốc Biển Đen, Tổng thống Erdogan đã nhiều lần cam kết gia hạn các thỏa thuận.
Giúp tránh khủng hoảng lương thực tại một số khu vực ở châu Phi, Trung Đông và châu Á.
Nhà lãnh đạo Thổ Nhĩ Kỳ đã tìm cách thuyết phục Nga trở lại thỏa thuận.
Phát biểu tại cuộc gặp, Tổng thống Putin nêu rõ hai bên sẽ thảo luận về tình hình Ukraine và Moscow sẵn sàng thảo luận về thỏa thuận ngũ cốc.
Ông cũng bày tỏ hy vọng hai bên sẽ hoàn tất các cuộc đàm phán về việc xây dựng một trung tâm khí đốt tự nhiên ở Thổ Nhĩ Kỳ.
Về phần mình, Tổng thống Erdogan cho biết hành lang xuất khẩu ngũ cốc Ukraine là vấn đề quan trọng nhất trong cuộc hội đàm với người đồng cấp Nga.